Thời gian gần đây, tại một số khu vực có ít hoặc chưa có người dân đến ở tại tỉnh Phú Yên.
Liên tục xảy ra tình trạng trộm cắp dây điện thuộc lưới điện cao áp.
Gây thiệt hại tài sản, uy hiếp tính mạng và gián đoạn cung cấp điện.
Điều đáng nói ở đây là sự phối hợp quản lý, bảo vệ giữa chính quyền địa phương.
Và người dân trong khu vực với ngành điện chưa được chặt chẽ dẫn đến thực trạng trên.
Mặc dù được thường xuyên kiểm tra, nhưng từ đầu tháng 7 đến nay.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã liên tục xảy ra 3 vụ trộm cắp thiết bị điện.
Chủ yếu là cáp lực tổng hạ áp tại ba trạm biến áp thuộc đường dây cao áp 22 trên 0,4 kV.
Của điện lực cũng nhìn nhận sơ bộ là cũng là cái này là cũng có một cái những người này cũng có một chút ít gì là gọi là chuyên môn điện. Đấy. Mà nói chung là những cái giờ là những cái dự án mà đặt ở trên khu địa bàn của khu vực thành phố thì các cái dự án thì đưa ra rất là nhiều, nhưng mà tình hình mà đỡ mà các hộ dân tới mà đỡ sinh sống mà sử dụng điện thì rất là thưa thớt và ít, nói chung là nó chưa có kịp lại là một cái tiến độ. Cả ba vụ trộm cắp thiết bị điện đều được phát hiện kịp thời và là tài sản của Điện lực Tuy Hòa.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên quản lý vận hành. Đây là đang trong.
Quá trình cũng là bàn giao, trong đó là tài sản của điện lực là có một trạm.
Một trạm là đang là trong quá trình là kiểm tra tiếp nhận bàn giao.
Giữa ban quản lý dự án và cũng như là ngành điện.
Và một trạm nữa là của địa bàn của phường Phú Thạnh là chưa.
Họ chưa có thủ tục mà đỡ đóng điện.
Khi anh đã đụng vô cái vấn đề là liên quan tới điện.
Thì không những là điện cao thế mà ngay cả điện hạ thế là cũng vẫn phải giật.
Thì nguy hiểm rất là lớn.
Còn cái mà vật tư mà khi họ cắt ra.
Thiệt ra thì cái giá trị họ không lớn nhưng mà cái giá trị đầu tư của ngành điện thì nó lại cực kỳ lớn.
Các vụ vi phạm đã được công.
An thành phố Tuy Hòa khám nghiệm hiện trường, khẩn trương điều tra.
Truy xét đối tượng để xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, có thể nhận thấy trách nhiệm giữa chính quyền địa phương và người dân.
Trong quản lý vận hành phát hiện, đấu tranh phòng chống tội phạm chưa cao.
Cần được phối hợp đồng bộ và tuyên truyền rộng rãi.